Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Cộng hòa Séc.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho người trồng cao su sau một thời gian dài giá cao su xuống thấp, mặt hàng nguyên liệu cao su ế ẩm.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bình Phước, người mua chủ yếu sử dụng hai loại cao su giống là.
P2 35 và lai hoa, trong đó giống Stumble PB235 có giá từ 25 đến 30 nghìn đồng.
Stum trần có giá từ 5 đến 6 nghìn đồng, tăng từ 3 đến 4 lần so với các năm trước đây.
Nguyên nhân giá cao su giống tăng đột biến là do giá mủ cao su đang tăng trở lại.
Nhu cầu tái canh trồng mới tăng, đồng thời nhiều hộ sản xuất giống không dự báo được nhu cầu thị trường.
Nên không dám đầu tư sản xuất giống sau một thời gian dài cao su giống ế ẩm.
Giá bán thấp.
Nên dẫn đến cung không đủ cầu, giá bán tăng cao.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Năm 2016, diện tích thanh lý cao su tiểu điền hơn 1.000 ha.
Tương ứng nhu cầu giống cần 600.000 cây giống và dự kiến đến năm hai nghìn hai mươi.
Diện tích cao su của địa phương này sẽ đạt 250 ha.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp Bình Phước khuyến cáo người nông dân.
Cần thận trọng khi đầu tư kinh doanh giống cây cao su.
Tránh tình trạng như trước đây khi giá mủ xuống thấp.
Kéo theo các vườn ươm sản xuất ra nhưng không có người mua.
Cũng trong tuần qua, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã có quyết định.
Về việc điều chỉnh giá xăng dầu để bù vào mức lỗ của bán lẻ so với giá cơ sở.
Theo đó, xăng RON 92 tăng 303 đồng một lít, xăng E5 tăng 283 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S tăng 225 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 326 đồng một lít.
Đây là lần tăng giá xăng thứ ba trong năm 2017 với tổng mức tăng khoảng 1.150 đồng một lít.
Theo Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Giá xăng RON 92 sẽ không cao hơn mức 17.366 đồng một lít.
Xăng E5 không cao hơn 17.154 đồng một lít.
dầu diazen năm s không cao hơn mười ba bốn trăm tám mươi năm đồng một lít
Cao hơn 13.485 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 12.118 đồng một lít.
Theo Liên Bộ, nguyên nhân giá xăng dầu trong nước tăng là do giá xăng dầu thế giới tăng so với nửa đầu tháng 5 năm.
Quý 1 năm nay, GDP tăng 5,1.
Như vậy, để đạt được mức tăng trưởng 6,7% cho cả năm 2017 mà chính phủ đã đề ra.
Thì từ quý 2 trở đi.
Tăng trưởng của Việt Nam phải đảm bảo ở mức 7%.
Từ những con số phân tích ở quý 1 và tăng trưởng 5 tháng đầu năm.
Nhiều chuyên gia cho rằng kinh tế vĩ mô ổn định song tăng trưởng ở mức thấp.
Mô hình chuyển đổi chậm.
Nền kinh tế vẫn phụ thuộc nặng nề vào các ngành khai khoáng.
Đặc biệt, cơ cấu công nghiệp phụ thuộc vào khối doanh nghiệp FDI.
Doanh nghiệp tư nhân quy mô nhỏ.
Tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước chậm.
Nền kinh tế vẫn chủ yếu là gia công, công nghiệp phụ trợ chậm phát triển.
đặc biệt cơ cấu công nghiệp phụ thuộc vào khối doanh nghiệp fdi

thì năm tháng đầu năm cũng tăng tương đương cao hơn công nghiệp năm ngoái nhiều

Doanh thu mua bán và doanh thu dịch vụ thì 5 tháng đầu năm cũng tăng tương đương, cũng cao hơn cùng kỳ năm ngoái nhiều, chúng ta tăng hơn 10%. Rồi nông nghiệp thì năm ngoái thì âm, năm nay là tăng trưởng dương.
Với kỳ vọng niềm tin kinh doanh của các doanh nghiệp ổn định.
Dự báo trên 51% doanh nghiệp quý 2 có đơn hàng cao hơn so với quý 1.
và tăng 50 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đầu tư khu vực tư nhân.
Và FDI khởi sắc hơn.
Đầu tư khu vực tư nhân và FDI khởi sắc hơn.
Khu vực nông lâm thủy sản mặc dù đã phục hồi nhưng vẫn ẩn chứa nhiều thách thức.
Để đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP trong năm 2020.
Vấn đề quan trọng nhất là chính phủ cần giám sát tiến độ thực thi các nhiệm vụ đưa ra.
Trong nghị quyết số 19 về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Chương trình hành động thực hiện kế hoạch tái cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn năm hai nghìn.
Luồng tuyến xe khách liên tỉnh, xử lý triệt để để tình trạng xe khách chạy xuyên tâm thị.
Tại thành phố Hải Phòng, hàng ngày vẫn có khoảng 800 chuyến xe khách liên tỉnh.
Chạy thẳng vào trung tâm thành phố, gây ủn tắc giao thông kéo dài.
Bến xe Niệm Nghĩa, một bến xe khách liên tỉnh nằm trên con phố Trần Nguyên Hãn.
Một con phố trung tâm của thành phố Hải Phòng.
Ở thời điểm 7 giờ 30 phút sáng, khi lượng người lưu thông tăng lên.
Mỗi chuyến xe ra vào bến đều gây ra ủn tắc.
Và do đây là một bến xe lớn với 250 chuyến xe mỗi ngày.
Những đoàn xe như thế này thường xuyên gây tắc đường suốt dọc phố Trần Nguyên Hãn.
Đoạn từ bến xe tới tận bên kia cầu Niệm Nghĩa.
Tình trạng ùn ứ tắc đường tương tự cũng xảy ra tại hai bến xe khác.
Nằm ở trung tâm thành phố Hải Phòng là bến xe Cầu Rào và bến xe Lạc Long.
Thời điểm cái giờ cao điểm là cái giờ công nhân đi làm này.
Là ô tô Hà Nội nó về từ đây nó vào.
Xe về cái L2 là xe về thì nó bị tắc.
Những cái giờ cao điểm, cái tầm mà người ta đi làm ấy thì là người ta tắc đường.
Đúng rồi, vào cái thời điểm buổi sáng đấy là nó tắc đường nhiều.
Thường xuyên là bị nghẽn, tắc đường và cái phần phía dưới chỗ cầu Liệu là hay ô tô hay bị tắc.
Hầu như sáng nào cũng bị tắc ở những cái đoạn đấy.
Và buổi chiều về. Thường xuyên đi làm buổi chiều và buổi sáng ở những con đường đấy.
Là thường xuyên bị tắc.
Còn đây là bến xe Thượng Lý, một bến xe có địa điểm được xem là thuận lợi nhất.
Cho việc khai thác dịch vụ vận tải hành khách liên tỉnh.
Công suất tối đa lên tới trên 1.200 chuyến mỗi ngày.
Trang thiết bị hiện đại, nhưng khách hàng thì hầu như không có.
Phương án kinh doanh của chúng tôi là xây dựng bến xe khách liên tỉnh Thượng Lý.
Là bến xe đạt cấp 2 tiêu chuẩn cấp 2 quốc gia.
Nhưng hiện tại thì chúng tôi chỉ khai thác được có 77 chuyến xe trên một ngày.
Cho nên chỉ đạt được khoảng 10% công suất thiết kế.
Cho nên là đối với chúng tôi là gặp rất nhiều khó khăn.
Phương án kinh doanh của chúng tôi không đạt được.
Do đó mà doanh nghiệp chịu rất nhiều áp lực đối với cổ đông.
Rồi là đối với ngân hàng.
Bởi vì khi triển khai xây dựng bến xe khách thì chúng tôi chỉ có 40% vốn đối ứng.
Và 60% vốn vay thương mại.
Do cái phương án kinh doanh mà không đạt được.
Thì đương nhiên ngân hàng sẽ siết chặt các cái quy định cho vay.
Không ngân hạn cho chúng tôi trong quá trình vay.
Rất là khó khăn.
Hàng ngày chúng tôi vẫn phải trả lương, trả lãi, trả các cái chi phí khác.
Cho toàn bộ cái hoạt động của bến xe.
Bến xe Thượng Lý được đầu tư xây dựng theo hình thức xã hội hóa.
Với tổng số vốn lên tới trên 50 tỷ đồng.
Nhằm thay thế bến xe Tam Bạc.
Cùng với đó, ngày 19 tháng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã có công văn số 664 vpgt.
Chấp thuận phương án đóng cửa bến xe Tam Bạc.
Và điều chuyển hoạt động các tuyến vận tải hành khách.
Tại bến xe này về bến xe Thượng Lý.
Tiếp theo, ngày 21 tháng 5 năm.
Sở Giao thông Vận tải tiếp tục có thông báo số 347 TB SGTVT.
Yêu cầu các đơn vị vận tải.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
chấp hành nghiêm phương án đó
Phương án điều chuyển hoạt động các tuyến vận tải.
Tuy nhiên tới ngày năm tháng 6 năm hai nghìn mười.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng lại ra văn bản số 955 SGTVT VT.
Hoàn toàn ngược lại với những văn bản trước đó.
Theo đó, các nhà xe được phép lựa chọn bến mới.
Thay vì buộc phải chuyển sang hoạt động ở bến xe Thượng Lý.
Kết quả là các bến xe đồng loạt lựa chọn.
Các bến xe phía trong nội đô như Niệm Nghĩa, Lạc Long và Cầu Rào.
Bến Niệm Nghĩa tăng lưu lượng chuyến.
Tới 4 đến 6 chuyến một phút.
Và tỷ lệ chuyến trùng lên tới trên 95.
Gây ùn tắc ngay tại trung tâm thành phố.
Trong khi đó, bến xe Thượng Lý.
Dù đã đầu tư lên tới trên 50 tỷ đồng.
Hầu như không có khách.
Trước tình hình đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng.
Đã đưa ra phương án sắp xếp lại luồng tuyến.
Để bảo đảm giao thông trong nội đô.
Câu chuyện mà các bến xe đang hoạt động.
Trong nội đô thành phố Hải Phòng.
Thì trong quá trình vận hành.
Thì cũng có những lúc.
Trong những thời điểm nhất định.
Là xảy ra những tình trạng ùn tắc giao thông.
Gây ảnh hưởng đến cái sinh hoạt.
Cũng như hoạt động của thành phố.
Thì tháng ngày 30 tháng 3 năm 20.
Thì Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng.
Đã ra một cái báo cáo số 43.
Trong nội dung báo cáo.
Thì là sẽ dự kiến.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố và Bộ Giao thông Vận tải.
Là sẽ điều chuyển.
Một số các cái tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Mà xuất phát từ bến xe Lạc Long.
Chuyển vận hành về hướng Quảng Ninh.
Cái Viềng và thị xã Hòn Gai.
Thì sẽ điều chuyển về bến xe Thượng Lý.
Thứ hai nữa là các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Là xuất phát từ bến xe Niệm Nghĩa.
Bến xe Cầu Rào.
Mà vận chuyển về đến tỉnh Nghệ An.
Cũng như là các tỉnh.
Tiếp theo nữa về phía Nam.
Thì cũng sẽ điều chuyển về hoạt động.
Tại bến xe Thượng Lý.
Thì báo cáo này thì là.
Trong thời gian xin ý kiến.
Gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hải.
Phòng và Bộ Giao thông Vận tải.
Như vậy phương án nêu trên.
Của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hải Phòng.
Vừa giải quyết được tình trạng.
Ùn ứ tại trung tâm thành phố.
Vừa giảm thiểu được tình trạng.
Vắng khách của bến xe Thượng Lý.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Lãnh đạo bến xe Thượng Lý.
Bày tỏ hết sức kỳ vọng.
Vào phương án này.
Vừa rồi thì chúng tôi cũng rất là kỳ vọng.
Là Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng.
Có cái báo cáo số.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc là sắp xếp điều chuyển.
Lại một số các cái tuyến chuyến.
Vận tải hành khách.
Trong nội thành Hải Phòng.
Để mà giảm ùn tắc giao thông.
Cũng như đảm bảo cái trật tự.
An toàn giao thông của thành phố.
Thì chúng tôi thấy rằng.
Đây là một cái.
Giải pháp rất là tốt.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn.
Do thành phố nhưng cũng.
Có một phần để mà giải quyết.
Tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp chúng tôi.
Tuy nhiên, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Cho rằng phương án đưa ra.
Cần được cân nhắc cẩn trọng.
Và chưa thể đưa vào thực hiện.
Trong một sớm một chiều.
Phương pháp để tiến hành thì đương nhiên.
Là cũng là.
Phải tham khảo ý kiến.
Của các doanh nghiệp, các bến xe.
Và kể cả là.
Và cái việc này thì cũng mong.
Là các cái.
Thì Sở Giao thông.
Cũng như là Ủy ban nhân dân thành phố.
Sẽ nhận được những cái đóng góp.
Tích cực nhất và mang tính xây dựng.
Để cho thành phố an toàn.
Và phát triển.
Như vậy, phương án xử lý tình trạng.
Ùn tắc nội đô do xe khách liên tỉnh.
Gây ra đã được đưa ra.
Tuy nhiên, để phương án này được tiến hành.
Vẫn cần thời gian để thẩm định.
Tham khảo ý kiến.
Các bên và trong khi chờ đợi.
Thì những chuyến xe khách liên tỉnh.
Vẫn đi thẳng vào trung tâm thành phố Hải Phòng.
Vẫn gây ùn tắc hàng ngày.
Và bến xe Thượng Lý.
Với vốn đầu tư trên 50 tỷ đồng.
Vẫn tiếp tục vắng khách.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.